Các chùa cả nước đồng loạt thỉnh chuông tưởng niệm người mất vì Covid-19. Xin kính chào quý vị.
Đang theo dõi trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Còn ngay sau đây là thông tin chi tiết. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Mới đây, tại buổi tiếp xúc của tổ đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh, đơn vị số 10 với cử tri huyện Củ Chi và Hóc Môn, sau khi lắng nghe các ý kiến của cử tri, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có những chia sẻ về tình hình dịch COVID-19 tại đây. Trong đó, Chủ tịch nước cũng đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục thực hiện mục tiêu kép.
Vừa phòng chống dịch, vừa phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt, đặt trong bối cảnh tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang căng thẳng thời gian gần đây, Chủ tịch nước cũng đề nghị.
Thành phố cần chuẩn bị tâm thế chủ động cho đợt dịch mới.
Cụ thể, Chủ tịch nước đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh cần chuẩn bị tâm thế tốt hơn.
Chủ động hơn để phòng chống đợt dịch thứ năm có thể xảy ra.
Chúng ta không đặt vấn đề sớm thì chúng ta lại bị nặng.
Cần tìm ra phương thức phù hợp để thực hiện mục tiêu kép trong bối cảnh dịch bệnh, ông nói.
Chủ tịch nước cũng nói thêm, cần chuẩn bị để không xảy ra các tình trạng xấu như đợt dịch vừa qua.
Vấn đề quan trọng của thành phố Hồ Chí Minh là cần lấy lại vị thế.
Hình ảnh của Thành phố Hồ Chí Minh trên mọi phương diện.
Thành phố phải có các mô hình tăng trưởng sáng tạo, cải thiện môi trường đầu tư.
Cải cách chính sách trong đầu tư phát triển.
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội.
Chủ tịch nước đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh hướng đến mô hình nền kinh tế sáng tạo.
Trong đó chú ý đến cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Cải cách chính sách sâu rộng, hiệu quả và kịp thời.
Tại buổi tiếp xúc, Chủ tịch nước cũng cho biết đã thống nhất với Bí thư Thành ủy.
Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên và Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Về việc trao huân chương cho các tổ chức cá nhân không tiếc sức.
Tiếc của đóng góp cho thành phố Hồ Chí Minh trong đợt dịch lần thứ tư này.
Chủ tịch nước cho biết cần đánh giá toàn diện về công tác phòng chống dịch.
Để biểu dương khen thưởng các tổ chức cá nhân.
Nên có huân chương cần thiết cho tổ chức cá nhân không tiếc công.
Tiếc sức, sức khỏe, tính mạng để đóng góp cho thành phố.
Chủ tịch nước nói, đồng thời thống nhất về việc tổ chức lễ tưởng niệm.
Cho đồng bào tử vong và cán bộ chiến sĩ hy sinh do COVID-19.
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội.
Chủ tịch nước đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh.
Hướng đến mô hình nền kinh tế sáng tạo.
Trong đó, chú ý đến cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Cải cách chính sách sâu rộng, hiệu quả và kịp thời.
Thời gian tới, ông Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể hóa các mục tiêu kép thành mục tiêu nhỏ.
Như tăng trưởng kinh tế, an sinh xã hội, giải quyết việc làm.
Trong những ngày vừa qua, số ca mắc COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh tăng cao.
Một số huyện ngoại thành đã tăng cấp độ dịch.
Chính vì vậy, để bảo đảm việc điều trị các bệnh nhân.
Thành phố đã khôi phục lại các trạm y tế lưu động.
Tuy nhiên, do lực lượng tăng cường rút quân.
Nên tại nhiều phường, xã xảy ra tình trạng thiếu nhân lực y tế.
Cụ thể, trước tình hình số ca mắc COVID-19 tăng nhanh ở một số địa bàn.
Sở Y tế tp hcm đã chỉ đạo các bệnh viện cấp thành phố.
Điều động lực lượng xuống hỗ trợ các trạm y tế lưu động.
Khi lực lượng quân y chi viện cho thành phố rút dần.
Theo ông Nguyễn Hữu Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm.
Mô hình trạm y tế lưu động đã phát huy hiệu quả.
Trong việc theo dõi, hỗ trợ điều trị F0 tại nhà.
Ở thời điểm dịch căng thẳng nhất.
Hiện các trạm y tế lưu động có sự hỗ trợ lực lượng.
Từ trung ương và các địa phương khác đã rút bớt theo lộ trình.
Tuy nhiên, vừa qua khi số ca F0 tăng lại.
Sở đã tổ chức tăng cường 70 trạm y tế lưu động.
Ở các quận, huyện có diễn biến dịch phức tạp.
Tùy theo diễn biến dịch, ngành y tế thành phố sẽ duy trì.
Hoặc thành lập mới các trạm y tế lưu động.
Ở cơ sở bằng nhân lực y tế của thành phố.
Theo cơ cấu, mỗi trạm một bác sĩ, 1 đến 2 điều dưỡng và tình nguyện viên.
Nhằm hỗ trợ tốt nhất cho các F0 cách ly và điều trị tại nhà.
Bên cạnh đó, ngành y tế thành phố đã củng cố lại.
Hệ thống y tế cơ sở, nhất là các khu vực có số F0 tăng cao.
Sở đề nghị thành lập 8 bệnh viện dã chiến cấp quận, huyện.
Tương đương tầng điều trị thứ hai với quy mô mỗi bệnh viện khoảng 300 giường.
Các bệnh viện này sẽ thay thế cho các bệnh viện dã chiến cấp thành phố.
Đã đóng cửa trước đó trong việc thu dung, điều trị các F0 có triệu chứng.
Đồng thời, thành phố tổ chức lại các trạm y tế lưu động.
Ở cấp phường, xã tại khu vực có số F tăng cao.
Ngoài ra, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng thành lập đội đặc nhiệm kiểm dịch phòng chống dịch COVID-19.
Đây là cầu nối giữa CDC Tp Hcm và quận, huyện, phường, xã.
Để phối hợp nhịp nhàng, liền mạch trong hệ thống chống dịch nhằm khống chế và triệt tiêu các ổ dịch.
Nhanh nhất có thể.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có những dấu hiệu phức tạp.
Trên cả nước nói chung và Hà Nội nói riêng.
Dự báo số ca F sẽ còn phát sinh trong những ngày tới.
Sẽ tiếp tục tăng cao do các nguồn lây đã tồn tại trong cộng đồng.
Chia sẻ về vấn đề này, mới đây, Bí thư Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho biết.
Tình hình dịch bệnh ở Hà Nội sẽ tiếp tục có nguy cơ tăng mạnh.
Cụ thể, Bí thư Hà Nội Đinh Tiến Dũng cảnh báo.
Tâm lý chủ quan đang ngày càng phổ biến.
Trong đó nhiều người dân chưa thực hiện nghiêm 5K.
Nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ, chợ dân sinh chưa chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch.
Khi không yêu cầu khách quét mã QR, khai báo y tế.
Thậm chí có cơ sở hoạt động trái phép.
Qua đó cho thấy diễn biến dịch COVID-19 hiện nay tại Hà Nội có nguy cơ bùng phát mạnh.
Do đó, Thường trực Thành ủy Hà Nội yêu cầu tiếp tục phát huy sức mạnh tổng hợp.
Của cả hệ thống chính trị và nhân dân tham gia phòng chống dịch COVID-19.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp, trọng tâm là nâng cao ý thức tự giác phòng bệnh.
Thực hiện nghiêm 5K của người dân.
Đặc biệt, không vì độ phủ vaccine phòng dịch COVID-19 rộng mà sinh ra chủ quan.
Các đơn vị địa phương chuẩn bị sẵn sàng mọi điều kiện cần thiết theo phương châm 4 tại chỗ.
Và nâng cao năng lực y tế từ thành phố xuống cơ sở.
Bí thư Hà Nội nhấn mạnh yêu cầu các địa phương triển khai diễn tập thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Thí điểm điều trị F thể nhẹ và không triệu chứng tại cơ sở y tế phường.
Xã, thị trấn.
Ubnd tp sớm ban hành quy định về điều kiện cách ly y tế F1 tại nhà.
Giao chính quyền địa phương tổ chức covid cộng đồng phối hợp y tế cơ sở kiểm tra.
Xác nhận đảm bảo đủ điều kiện tổ chức cách ly theo hướng dẫn.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành thông báo đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo đó, 30 trên 30 quận, huyện, thị xã của thành phố Hà Nội ở cấp độ 2.
Về phòng chống dịch COVID-19.
Có 4 xã, phường, thị trấn ở cấp độ 3 màu cam và một phường ở cấp độ 4 màu đỏ về dịch COVID-19.
Theo đó, đề nghị của Sở Y tế về việc xem xét công bố mức độ dịch trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thông báo cấp độ dịch trên địa bàn thành phố với tiêu chí.
Tỷ lệ mắc mới tại cộng đồng trên dân số trên thời gian và tiêu chí 2 về độ bao phủ vaccine.
Theo thông báo này, toàn thành phố Hà Nội cấp độ 2 về dịch covid mười.
Tương ứng với màu vàng, 30 trên 30 quận, huyện, thị xã của thành phố cũng ở cấp độ 2 về dịch bệnh.
Ở quy mô nhỏ hơn, Hà Nội có 281 xã, phường, thị trấn ở cấp độ 1 màu xanh.
Có 293 xã, phường, thị trấn được xếp cấp độ 2 màu vàng.
Có 4 xã phường cấp độ 3 màu cam là Phù Đổng, Yên Thường, Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm.
Và phường Cống Vị, quận Ba Đình. Có một phường cấp độ 4 màu đỏ là phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm.
Về độ phủ vaccine, thành phố Hà Nội cho biết tỷ lệ người trên 18 tuổi trở lên.
Được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng chống dịch COVID-19 là 93,25%, đạt tỷ lệ tối thiểu là 70%.
Tỷ lệ người 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19 là 52,4.
Chưa đạt tỷ lệ tối thiểu là.
Thưa quý vị, tình hình dịch trên địa bàn Hà Nội hiện tại đang vô cùng căng thẳng.
Với các ca mắc mới trong cộng đồng tăng liên tục.
Mới đây, phường Định Công, quận Hoàng Mai, Hà Nội vừa cách ly 12 hộ dân.
Sau khi phát hiện một ca covid mười chín.
Được biết, bệnh nhân là cán bộ làm việc tại văn phòng UBND phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai.
Trú ở phường Định Công.
Theo đó, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Định Công, quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết.
Phường vừa ra quyết định yêu cầu tạm thời không rời khỏi nơi cư trú.
Đối với 12 hộ dân, phòng trọ sinh sống tại ngõ 245 trên 120 trên 9 phố Định Công, tổ dân phố số 23.
Trước đó, ngày 14 tháng 11, phường Định Công nhận được thông tin về ca COVID-19 trú tại địa chỉ số 3 trên 245 trên 120 trên 9.
Phố Định Công, thuộc tổ dân phố 23. Bệnh nhân tên TQT, nam giới, sinh năm 1996.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh, ngăn chặn dịch lây lan ra cộng đồng.
Ubnd phường Định Công yêu cầu trạm y tế phối hợp công an phường khẩn trương tổ chức truy vết.
Xác định các trường hợp F1, F2 liên quan, tiến hành lấy mẫu xét nghiệm và cách ly y tế theo quy định.
Lực lượng công an, quân đội, ban bảo vệ tổ dân phố cùng tổ giám sát COVID-19 cộng đồng.
Đã lập chốt kiểm soát, phân công lịch trực 24/24 và giám sát không cho trường hợp nào rời khỏi khu vực tạm thời phong tỏa.
Được biết, bệnh nhân TQT là cán bộ làm việc tại văn phòng Ủy ban Nhân dân phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai.
Ông Nguyễn Xuân Trinh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hoàng Liệt cho biết.
Ngay khi nhận thông tin về F0, Ban chỉ đạo phòng chống dịch đã ra quyết định phong tỏa trụ sở phường.
Ra soát, truy vết trường hợp liên quan.
Tối nay, xác định 11 F1 của bệnh nhân T ở Ủy ban Nhân dân phường Hoàng Liệt đã đưa đi cách ly tập trung.
Cùng với tình hình dịch bệnh đang có diễn biến khôn lường, mới đây tại Đắk Lắk.
Sáu cán bộ đang làm việc tại UBND huyện Crongbuk có kết quả test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Nên cơ quan chức năng tạm thời phong tỏa một tòa nhà trụ sở huyện.
Huyện Krông Búk, Đắk Lắk vừa ghi nhận 6 cán bộ test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trước đó, anh TKB, cán bộ Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Krông Búk.
Đến Bệnh viện Hòa Bình test nhanh thì ghi nhận dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng y tế huyện Krông Búk đã truy vết.
Lấy mẫu xét nghiệm cho những trường hợp liên quan và ghi nhận thêm 5 cán bộ.
Đang làm việc tại Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Krông Búk dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện anh TKB đã có kết quả xét nghiệm PCR khẳng định mắc COVID-19.
Năm người còn lại đang chờ kết quả.
Kết quả truy vết có hơn 100 trường hợp F1, toàn bộ số người này đã được lấy mẫu xét nghiệm.
Và chưa phát hiện thêm trường hợp nào dương tính với SARS-CoV-2.
Trước bối cảnh dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp.
Các địa bàn đều đang triển khai tiêm vaccine diện rộng.
Đặc biệt trong giai đoạn này, khi mà phần lớn đã được tiêm vaccine.
Trẻ em là đối tượng dễ bị tổn thương.
Và cần được bảo vệ hơn cả.
Hiện tại, tỉnh đầu tiên của miền Tây, tỉnh Sóc Trăng.
Đồng loạt triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho gần 8.500 trẻ em từ 12 đến 15 tuổi.
Bà Dương Thị Ngọc Diễm, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Sóc Trăng cho biết.
Thực hiện kế hoạch của Ban chỉ đạo tỉnh Sóc Trăng về việc tiêm vaccine phòng COVID-19.
Năm 2021, 2022 cho trẻ từ 3 đến dưới 18 tuổi trong 3 ngày từ 15 đến 17 tháng 11.
Ngành y tế thành phố Sóc Trăng đồng loạt triển khai kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 15 tuổi.
Các trẻ sinh từ ngày 15 tháng 11 năm 2009 trở về trước.
Trong đó có học sinh cấp trung học cơ sở từ lớp 7 đến lớp 9 và trẻ em tại cộng đồng.
Với số lượng gần 8.500 em.
Đây là tỉnh đầu tiên ở miền Tây tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 15 tuổi.
Theo đó, thành phố Sóc Trăng tổ chức 3 điểm tiêm cho các em học sinh từ lớp 7 đến lớp 9.
Còn những trẻ không đến trường sẽ được tiêm tại các điểm thuộc các phường nơi cư trú.
Phấn đấu đạt 95% số trẻ từ 12 đến 15 tuổi được tiêm trong năm 2021.
Thưa quý vị, thời gian qua, nhất là khi đợt dịch COVID-19 thứ tư bùng phát do biến chủng Delta lây nhiễm diện rộng.
Ở nhiều tỉnh thành phố, hơn 2 vạn đồng bào và cán bộ, chiến sĩ cả nước đã tử vong, hy sinh.
Đây là tổn thất và mất mát vô cùng to lớn.
Trước sự việc đó, Ban Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Vừa đề nghị Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam các tỉnh, thành phố, các chùa, cơ sở tự viện trong cả nước.
Tổ chức tưởng niệm cầu siêu đồng bào tử vong do dịch COVID-19.
Theo đó, đúng 20 giờ ngày 19 tháng 11, tất cả các chùa, cơ sở tự viện trong cả nước đồng loạt thỉnh chuông và thắp nến.
Dâng hương, tưởng niệm cầu siêu cho các vong linh tử vong do covid.
Ban Thường trực Hội đồng Trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Vừa đề nghị Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam các tỉnh, thành phố, các chùa, cơ sở tự viện trong cả nước.
Tổ chức tưởng niệm cầu siêu đồng bào tử vong do dịch COVID-19.
Hoạt động này nhằm xoa dịu nỗi đau của các gia đình có người thân tử vong do COVID-19.
Cầu nguyện cho các vong linh tử vong được siêu thoát, đồng thời lan tỏa tình nhân ái, yêu thương.
Tiếp tục động viên khích lệ tinh thần các lực lượng đã và đang tham gia phòng chống dịch.
Phát huy truyền thống đại đoàn kết, ý chí quật cường của dân tộc, vượt qua khó khăn, thách thức.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Cũng đồng thời hưởng ứng công văn số 3255 MTTW BTT của Ban Thường trực.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam về việc tổ chức lễ tưởng niệm đồng bào tử vong vì COVID-19.
Thưa quý vị, đại dịch Covid-19 đã mang đến nhiều mất mát lớn cho cả.
Nhân loại. Trong hoàn cảnh này, kính mong quý vị giữ gìn sức khỏe, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và đảm bảo quy định 5K trong phòng chống dịch.
Những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.